Tồn tại đã hàng chục năm qua gắn với quá trình phát triển đô thị vùng biên tỉnh Đồng Tháp.
Bến ghe tập kết nông sản ở thị xã Hồng Ngự không chỉ là nơi trung chuyển hàng hóa từ khắp nơi đổ về.
Mà còn là sinh kế hàng ngày cho hàng chục hộ dân nơi đây.
Hai đời gắn bó với chiếc ghe hàng, mỗi chuyến hàng của ông Nguyễn Văn Gìn có thể chở gần một chục thiên dừa và chuối.
Mỗi chuyến đi như vậy, sau khi trừ chi phí xăng dầu, nhân công, thì gia đình ông thu lãi khoảng 5 đến 7 triệu đồng.
Dừa khô thì mua bên Trà Ôn, còn chuối thì về bên Phong Điền, chạy hai chỗ vậy.
Như điện xuống sẵn với bẻ có hàng thì mình xuống mình lấy một bữa cho hai mình đi về.
Về đây thì mình điện bạn hàng cho hay á. Rồi ngày nào mình về thì bạn hàng nó hay nó ra lấy đồ.
Với trên sạp trên chợ được nè.
Mình đếm bằng hàng nhiêu còn nhiêu thì còn lại mấy cái này thì mình treo lên đây.
Những cái người ta mua người ta thấy còn chuối treo thì ta nói ghe mình còn chuối ta xuống ta mua.
Bên cạnh là sinh kế của các thương hồ, hàng chục chiếc ghe neo đậu ra vào bến.
Hàng ngày cũng tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động nhàn rỗi đến khuân vác, xếp hàng và cả mua bán nhỏ.
Bánh ghe này tôi làm cái khâu lọc dừa, lọc cái này cũng như mình lọc mình ăn chăm vậy đó.
100 dừa được 40 ngàn. Bình quân một ngày thì nếu có dừa thì lột cỡ thiên rưỡi, hai thiên.
Như ở đây thì chỉ có bốc giác đồ này kia nọ, nó cũng nặng à, cái nào cũng vậy à.
Mà cái này thì nó ngay nó nhàn hơn, mình mệt mình nghỉ được, còn bọc rác thì nghỉ ghe lên nghỉ đâu được.
Dù hiện tại cuộc mưu sinh của những người trên bến ghe có phần vất vả hơn so với thời hưng thịnh của nó.
Bởi sự cạnh tranh của đường bộ, nhưng nhiều khách thương hồ vẫn còn quyết tâm bám trụ với nghề.
Và mỗi sáng hừng đông, bến nông sản này lại nhộn nhịp người mua kẻ bán.
Từng chuyến hàng được bốc lên bến cũng là nguồn thu nhập cho nhiều gia đình.
Tần tảo lao động bên bờ kênh Hồng Ngự, Vĩnh Hưng.